Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga Sergei Shoigu đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự phát triển ngày càng sâu rộng và hiệu quả của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Cũng như các thỏa thuận cấp cao đạt được trong các chuyến thăm lẫn nhau của lãnh đạo cấp cao hai nước trong năm hai nghìn mười chín.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, quan hệ hợp tác quốc phòng và hợp tác kỹ thuật quân sự tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong quan hệ giữa hai nước.
Liên bang Nga là đối tác ưu tiên trong hợp tác kỹ thuật quân sự, dựa trên sự tin cậy cao, góp phần đảm bảo hòa bình, ổn định và phát triển bền vững tại khu vực châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Bộ Quốc phòng Việt Nam cùng với Bộ Quốc phòng Nga và các đối tác Nga đã thực hiện tốt các nhiệm vụ ưu tiên.
Trong đó danh mục các nhiệm vụ ưu tiên Việt Nam Liên bang Nga năm 2017 nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Cùng những ý kiến đánh giá về quan hệ hai nước, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu khẳng định.
Thông qua các chuyến thăm trao đổi của lãnh đạo cấp cao hai nước, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Liên bang Nga Việt Nam thời gian qua đã có những bước phát triển mới.
Báo cáo về kết quả hội đàm với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Sergei Shoigu nhấn mạnh.
Bộ Quốc phòng hai nước đã kiểm điểm các lĩnh vực hợp tác, thảo luận, thống nhất các biện pháp tăng cường hợp tác.
Đóng góp tích cực vào việc củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện.
Hai bên đã ký thỏa thuận giữa Bộ Quốc phòng hai nước về hợp tác giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Phối hợp hành động trong khuôn khổ cơ chế hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.
Hai bên đã lên kế hoạch hợp tác đến năm 2020, trong đó đặt trọng tâm vào các lĩnh vực hợp tác đào tạo.
Hợp tác kỹ thuật quân sự, tăng cường trao đổi đoàn nhằm chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực quốc phòng.